các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Sau đó đã được sơ tán và thiết bị khả nghi đã được lấy ra. Các chuyên gia về bom đang điều tra phân tích thiết bị này. Hiện chưa có một kết luận chính thức nào khẳng định đây là một quả bom. Song vụ việc một lần nữa đặt ra những thách thức an ninh lớn cho Pháp, đặc biệt sau vụ tấn công khủng bố tại.